Ngày 24 tháng 12, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn y tế phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người được phép nhập cảnh vào Việt Nam làm việc ngắn ngày dưới 14 ngày.
Tại hướng dẫn này, Bộ Y tế nêu rõ người nhập cảnh ngắn ngày không phải cách ly y tế.
Song phải tuân thủ nghiêm ngặt và đầy đủ các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đề án kế hoạch đã được phê duyệt, không tiếp xúc với cộng đồng.
Đảm bảo an toàn cho người nhập cảnh ngắn ngày và những người tiếp xúc.
Không để lây nhiễm chéo trong quá trình làm việc và không lây nhiễm ra cộng đồng.
Trường hợp người nhập cảnh dự kiến làm việc hoạt động tại nhiều địa phương.
Cần phải có kế hoạch, phương án di chuyển rõ ràng và được địa phương liên quan chấp thuận.
Người nhập cảnh ngắn ngày và người tiếp xúc với người nhập cảnh ngắn ngày.
Phải thực hiện đầy đủ quy định 5K, tự theo dõi sức khỏe.
Khi có một trong các biểu hiện sốt, ho, đau rát họng hoặc khó thở.
Thì thông báo cho cơ quan quản lý y tế địa phương.
Người nhập cảnh ngắn ngày phải có bảo hiểm y tế quốc tế.
Hoặc cơ quan tổ chức mời cam kết chi trả chi phí điều trị trong trường hợp bị mắc covid mười chín.